Trong điều kiện thời tiết nắng hạn ngày càng gay gắt, nguồn nước tưới cho cây trồng ngày một khan hiếm.
Làm thế nào để bảo đảm cho cây ăn quả sinh trưởng phát triển tốt, cho năng suất và chất lượng cao?
Là vấn đề luôn được các cấp các ngành và cả bà con nông dân tỉnh Khánh Hòa quan tâm trăn trở.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Khánh Hòa đã triển khai thí điểm mô hình.
Tưới tiết kiệm trên cây ăn quả tại một số địa phương trong tỉnh với nhiều dạng địa hình.
Và qua thời gian thí điểm thì mô hình này đã mang lại nhiều kết quả tích cực, từng bước được nhân rộng.
Ở Khánh Hòa, nhiều vườn cây ăn quả như sầu riêng, bưởi da xanh được nhiều nông dân thí điểm.
Lắp đặt hệ thống tưới tiết kiệm của Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Thuộc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Khánh Hòa.
Theo nhiều nông dân, so với tưới thủ công bằng tay thì hệ thống tưới tiết kiệm tự động này có nhiều ưu điểm vượt trội.
Quan trọng nhất là tiết kiệm được gần 50% lượng điện nước.
Và thời gian tưới nhưng vẫn bảo đảm độ ẩm cho vườn cây.
Ngay cả trong những ngày nắng hạn, giúp cho bộ rễ của cây trồng phát triển mạnh và đều.
Trong cái tình hình nông nghiệp nông thôn nông thôn mới và cái công nghệ 4.0 thì bây giờ phải dùng đến cái khoa học kỹ thuật.
Thì chúng ta phải nên sử dụng cái hệ thống tiết kiệm này thì nó vừa là bảo đảm được cái nguồn nước.
Để nó phù hợp với tình hình khắc nghiệt của thời tiết hiện nay.
Cái thứ hai nữa thì nó đảm bảo cho cái cây trồng.
tươi đúng tươi đủ thì cây trồng sẽ được sử dụng
Cây trồng nó phát triển tốt hơn.
Qua thời gian thí điểm, đề tài ứng dụng hệ thống tưới tiết kiệm trên cây ăn quả.
Đã được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Khánh Hòa triển khai tại nhiều địa phương.
Nhằm khắc phục khó khăn do thiếu nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là tạo điều kiện thuận lợi hơn để các địa phương thực hiện chuyển đổi cây trồng vùng khô hạn.
Ngoài những cái mô hình triển khai để làm trình diễn cho bà con thì nó có đúc rút được một cái quy trình.
Quy trình thiết kế lắp đặt hệ thống.
Tới nhằm cái quy trình này, cái kết quả này sẽ được chuyển giao về các cái địa phương.
Đại diện là các cái phòng nông nghiệp, là các cán bộ chuyên môn họ nghiên cứu.
Và họ sẽ sử dụng cái kết quả này để tư vấn cho bà con.
Và còn song song đó là trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Sẽ triển khai nhân rộng cái hệ thống này dưới hình thức là tập huấn.
Bên cạnh việc chuyển giao đề tài cho người dân, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp tục nghiên cứu thêm.
Nhiều biến thể, hệ thống tưới tiết kiệm, phù hợp với nhiều loại cây trồng và địa hình trên địa bàn.
Từ đó nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống tưới tiết kiệm và nhân rộng mô hình cho người nông dân.
Góp phần tiết kiệm nguồn nước tưới tiêu ngày càng khan hiếm do thời tiết nắng nóng thường xuyên kéo dài.